Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 lần lượt bị một số trường đại học trả về địa phương.
Một số sinh viên đã nhập học, chủ động rút hồ sơ trước khi sự việc bị công khai.
Tuy nhiên, dù muốn hay không, danh tính của những người này cũng đã rõ.
Sự công bằng của kỳ thi dần được lập lại dù muộn màng.
Nhưng vẫn còn đó những lo lắng băn khoăn, nhất là khi mùa tuyển sinh đại học lại đang đến gần.
Trước mùa tuyển sinh mới, câu chuyện gian lận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Là lời cảnh báo sâu sắc tới toàn xã hội, nhất là đến các phụ huynh và học sinh.
Gian lận thi cử phải xử đến cùng là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Đây là ý kiến của các chuyên gia giáo dục, luật sư liên quan đến các vụ gian lận thi cử.
Đang ở thời điểm có nhiều kết quả điều tra quan trọng.
Nhất là sau khi công khai danh sách tên các cán bộ, phụ huynh học sinh chạy điểm cho con.
Các chuyên gia ngành giáo dục cho rằng nếu xử lý nhẹ nhàng vì nhân văn thì khó mà thuyết phục.
Lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội.
Làm suy giảm niềm tin, gây hoang mang cho dư luận.
Muốn lành mạnh hóa giáo dục phải xử lý đến cùng.
Thậm chí có thể xử lý tội đưa hối lộ đối với cán bộ chạy điểm cho con.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài.
Công khai danh tính những phụ huynh chạy điểm cho con.
Các ý kiến trong bài viết đều thể hiện quan điểm có thể không công khai tên tuổi thí sinh.
Nhưng phải công khai danh tính phụ huynh nếu họ trực tiếp vi phạm.
Đã là sai phạm thì phải được điều tra tới cùng.
Bà Ngô Thị Minh, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng.
Của Quốc hội cho biết, ngày 23 tháng 4, Ủy ban sẽ có cuộc làm việc với Bộ Công an.
Và Bộ Giáo dục Đào tạo để làm rõ những vấn đề xoay quanh vụ gian lận thi cử năm 2018.
Lúc đó mọi việc dư luận quan tâm sẽ phải được làm rõ, kể cả công khai danh tính hay không.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 các trường trung học phổ thông.
Công lập năm 2019-2020 của Hà Nội sẽ diễn ra vào ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 6 với nhiều điểm mới.
Trong đó có việc học sinh phải tham dự đủ 4 bài thi.
Tuyển sinh lớp 10 tại Hà Nội nhớ quy chế, rõ nguyện vọng là bài viết trên báo Hà Nội mới.
Ở khâu đăng ký dự tuyển, theo quy định, mỗi học sinh được quyền đăng ký tối đa 7 nguyện vọng.
Trong đó có hai nguyện vọng vào lớp 10 trường công lập.
Các nguyện vọng còn lại có thể dự tuyển vào trường có lớp chuyên, trường công lập.
Tự chủ tài chính.
Trường ngoài công lập, trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp hoặc trường nghề.
Nếu đặt mục tiêu vào học trường công lập, học sinh cần nhớ mỗi em chỉ có hai nguyện vọng vào trường công lập.
Hai trường này phải thuộc cùng một khu vực tuyển sinh.
Trường hợp học sinh không trúng tuyển nguyện vọng 1 thì được xét đến nguyện vọng 2.
Với điều kiện phải có điểm xét tuyển cao hơn điểm chuẩn của trường đó ít nhất 1,5 điểm.
Choáng váng vì giá xăng tăng là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Không chỉ người tiêu.
Dùng mà rất nhiều doanh nghiệp cũng choáng váng trước việc giá xăng tăng liên tiếp hai lần.
Chỉ trong vòng nửa tháng với mức tăng rất mạnh.
Theo nhận định của các chuyên gia, khoản lợi nhuận định mức 300 đồng một lít xăng kéo dài nhiều năm nay.
Đã hình thành một cơ chế không tốt cho thị trường.
Hiện nay các quy định của chính phủ đang theo hướng thực hiện đầy đủ cơ chế kinh tế thị trường.
Đây sẽ là cơ hội tốt để loại bỏ những chính sách không hợp lý như thế này.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay cảnh báo về các chiêu trò lừa đảo.
Cho kết quả đánh đề hoặc kết quả xổ số.
Thời gian gần đây, trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các tài khoản Facebook chuyên cho kết quả xổ số.
Đặc biệt vào mỗi buổi trưa, các chủ tài khoản thường phát trực tiếp.
Tự nhận mình có người thân làm trong công ty xổ số hoặc có căn quả được người âm phù trợ.
Cho số giúp đỡ người cần tiền trả nợ.
Và khi gọi đến thì chủ tài khoản Facebook sẽ yêu cầu bạn nạp thẻ điện thoại từ 500.000 trở lên.
Thậm chí 5 triệu để coi như là lệ phí cho số trúng thưởng trong ngày.
Đã có rất nhiều người bị lừa khi mà đến lúc công bố kết quả xổ số.
Thì trùng khớp với kết quả đối tượng đăng trên Facebook.
Vậy các đối tượng này đã dùng chiêu trò lừa đảo gì?
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Lao động.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
xin kính chào và hẹn gặp lại